Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất liên quan đến vụ di ghẻ dạy dỗ con chồng.
Mới đây, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ đã có những chia sẻ đầu tiên liên quan đến hành vi thú tính và tàn bạo của bố ruột và dì ghẻ.
Đáng chú ý, luật sư tiết lộ chi tiết gây sốc khi vùng kín của nạn nhân có vết thương chằng chịt.
Mới đây, ngày 9 tháng 1 năm 2022, báo điện tử Công an Nhân dân có đăng tải bài viết.
Luật sư bật khóc khi biết nạn nhân bị đánh liên tục 4 tiếng khiến rất nhiều người không khỏi xót xa.
Cụ thể trong nội dung của bài viết là chia sẻ của luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, luật sư có tiếng về bảo vệ trẻ em.
Đã có những phát ngôn đầu tiên và rất đáng chú ý về vụ VA bị dì ghẻ và cha ruột đánh dẫn đến tử vong.
Được biết, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, chi hội trưởng chi hội luật sư.
Thuộc Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm, Phó chủ nhiệm câu lạc bộ tư vấn hỗ trợ trẻ em cấp trung ương.
Vẫn đang miệt mài đọc từng trang tài liệu, ra soát từng tình tiết dù là nhỏ nhất của vụ án.
Để làm những gì tốt nhất có thể cho nạn nhân NTVA và gia đình.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ cho biết, ngay sau khi đi dự hội nghị từ Hà Nội về.
Luật sư đã thức cả đêm để đọc tài liệu liên quan đến vụ việc này.
Vừa xuống sân bay có sóng điện thoại.
Thì thấy có đến 28 cuộc gọi nhỡ.
Điều đấy cho thấy vụ việc nóng cỡ nào.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ được cho là tấm lá chắn thép bảo vệ trẻ em.
Nữ luật sư cùng với các thành viên trong tri hội luật sư thuộc Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm.
Luôn đứng ra bảo vệ miễn phí cho các bị hại là trẻ em.
Thậm chí, nhiều trường hợp người thân đưa trẻ đến gặp.
Thấy hoàn cảnh gia đình trẻ khó khăn, bà còn lấy tiền túi ra cho.
Ở cái tuổi 66, lẽ ra được nghỉ ngơi, vui vầy bên con cháu.
Nhưng luật sư Ngọc Nữ với cường độ và số lượng công việc như núi.
Cảm giác bà không biết mệt mỏi.
Nhắc đến vụ nạn nhân bị tác động vật lý dẫn đến tử vong, mắt bà rưng rưng.
Luật sư Ngọc Nữ cho hay vết thương trên trán của bé khâu đã lành.
Còn vết thương ở vai bị đánh bằng roi mây, mưng mủ, như vậy là vết thương đã cũ.
Có nghĩa là người cha phải biết con gái của mình bị đánh.
Luật sư Ngọc Nữ bức xúc nói, tình tiết tăng nặng đối với người cha là đê hèn.
Vì sau khi ly hôn.
Thì người cha là người giám hộ, mà để con bị dùng đòn roi dẫn đến tử vong.
Về ý thức chủ quan, người cha phải biết con gái bị đánh.
Người cha phải đồng ý thì người nữ kia mới dám đánh con gái.
Theo luật sư Ngọc Nữ, hôm đấy vào buổi sáng.
Bà nhận được một cuộc điện thoại nói là bà ăn sáng cho no.
Bà nghĩ, ủa, sao hôm nay lại quan tâm đến mình như vậy trời?
Chắc hôm nay nhiều việc phải đến chiều mới xong.
Người kia nói, cô qua đây.
Con cho cô coi cái này, cô đừng có xỉu nhé.
Camera tại căn hộ quay được cảnh nạn nhân bị dì ghẻ.
Thực hiện hành vi dạy dỗ dã man.
Người phục hồi camera bị xóa, coi mà cũng phải khóc.
Nạn nhân bị đánh khoảng 4 tiếng đồng hồ bằng cây gậy gỗ đặc.
Mà nó cởi quần áo của nạn nhân để đánh.
Mà cái đau lòng và trăn trở là mấy ngày nay cô không ngủ được.
Đó là tại sao nó lại đánh vào vùng kín của VA rất nhiều.
Luật sư Ngọc Nữ xúc động nói.
Bà bật khóc.
Trước đó, trong quá trình điều tra.
Công an tp hcm xác định khi sống chung như vợ chồng với Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985, ngụ quận 1, cha ruột của bé Va.
Đáng nói là Thái nhiều lần chứng kiến Trang tác động vật lý lên con của mình.
Thậm chí là có lần trong lúc Trang dùng đòn roi với cháu Va.
Thì Thái cũng có chửi mắng và đánh cháu VA.
Quyết định thuận tình ly hôn giữa mẹ bé VA và bà Hát và Nguyễn Kim Trung Thái ghi.
Bà Hát được quyền chăm sóc giáo dục con chung vì quyền lợi của con khi cần thiết.
Một trong hai bên có quyền yêu cầu thay đổi hoặc nuôi con và mức cấp dưỡng nuôi con.
Tuy nhiên, Nguyễn Kim Trung Thái ngăn cản, không cho mẹ bé gặp con gái.
Vì không phát hiện ra việc bé bị hành hung.
Nên mẹ bé không biết là cô ấy có thể làm đơn đòi lại quyền nuôi dưỡng con gái.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ cho biết.
Chị em phụ nữ cần biết là nếu bố bé nuôi không tốt.
Thì có thể kiện để đòi lại quyền nuôi dưỡng.
Chúng tôi sẵn sàng hướng dẫn thủ tục để đảm bảo quyền lợi hợp pháp.
Cho các bà mẹ và trẻ em cần sự giúp đỡ.
Chúng tôi cũng sẽ dán tờ rơi số điện thoại đường dây nóng 111 trợ giúp ở khắp nơi.
Để người dân nhìn thấy, không để xảy ra chuyện tương tự như vụ VA nữa.
Công an xác định trong khoảng thời gian từ 14 đến 18 giờ ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đã liên tục tác động vật lý, dạy dỗ bằng roi vọt khiến VA tử vong.
Sau khi cháu Va tử vong, Thái biết Trang có đánh cháu Va nên đã có hành vi.
Xóa bỏ dữ liệu camera của căn hộ nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Nữ luật sư từng thắt lòng tâm sự.
Tôi rất đau xót khi nghe kết quả khám nghiệm pháp y thi thể của nạn nhân.
Bác sĩ nói với tôi, trời ơi, da của nạn nhân mưng mủ nhiều lắm.
Mà để tới mức như vậy là nạn nhân đã bị dùng đòn roi từ lâu rồi mà không được chữa trị.
Để vết thương lâu như thế, người bố chắc chắn phải biết.
Nhưng anh ta cố tình che giấu là có tội rồi.
Như chuyên trang Pháp luật và Đời sống đăng tải thì.
Luật sư nói thêm, anh ta còn nói dối ngoạn mục rằng con gái ngã cầu thang.
Nhưng tôi đã qua chung cư đó xem.
Và làm gì có cái cầu thang nào ở gần mà bé té ngã được.
Ngày thường bé cũng đâu có việc gì cần phải chạy ra thang thoát hiểm.
Mấy chục tầng lầu cũng chẳng ai rảnh mà đi bộ.
Tôi quá tức giận vì ông bố dối trá đủ đường.
Cố xóa dấu vết bạo hành bé nhỏ.
Bởi thế nên.
Tôi sẽ thu thập đủ bằng chứng để khởi tố anh ta.
Được biết, nhiều ngày theo đuổi vụ việc của VA.
Nữ luật sư nhiều khi không dám ăn uống vì quá ám ảnh với những vết thương trên người nạn nhân.
Mặc dù trong cuộc đời làm nghề, bà đã gặp rất nhiều vụ trẻ bị ngược đãi.
Nhưng nghĩ đến cảnh VA chết trong đau đớn, nát thịt da và tổn thương suốt thời gian dài.
Bà vẫn không khỏi bàng hoàng.
Có lẽ chính vì vậy, bà lại có thêm động lực hơn bao giờ hết để đòi lại công lý cho cô bé.
Như vậy có thể thấy, đến thời điểm này vụ việc của VA đã có 3 luật sư đồng hành cùng bào chữa.
Gồm luật sư Trần Ngọc Nữ, luật sư Phạm Công Hùng và luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Ba luật sư này có những thế mạnh riêng, đều là những luật sư sắc sảo và có kinh nghiệm trong những vụ người yếu thế.
Và có lẽ những cư dân mạng của chúng ta sẽ không ngừng tìm kiếm về profile của Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Cụ thể mới đây, những thám tử mạng đã tiếp tục đào được một video từ 5 năm trước của người mẹ kế 26 tuổi này.
Với lợi thế về ngoại hình, cùng giọng nói dễ nghe, đoạn video ngay khi được chia sẻ.
Một lần nữa càng khiến dư luận bất bình bởi thật khó để tưởng tượng.
Con người có học thức ấy lại có thể gây ra tội ác tàn nhẫn đối với con chồng dù chỉ mới 8 tuổi.
Được biết thời điểm đó Trang đang học những năm cuối của trường cao đẳng phát thanh truyền hình 2.
Video này được cho là nằm trong số những bài tập thực hành khi ấy.
Nhiều khán giả đã để lại bình luận.
Thế ăn nói cũng dễ nghe mà sao tâm địa lại ác độc quá, thật sự khủng khiếp.
Hồi đấy nhìn hiền hơn, giờ sửa mặt xong nhìn vừa xấu vừa ác.
Đúng là tâm sinh tướng thật, lòng sinh tà thì tướng cũng đổi.
Đây không phải con người, người là có tâm hồn, có trí não, có suy nghĩ, có nhân cách, nhân phẩm.
Còn đây là quỷ dữ. Sao nó bất nhân tính, độc ác, không có chút tình người nào vậy?
Là những bình luận mà cư dân mạng để lại phía dưới video.
Ở một diễn biến khác, vào hôm qua ngày 5 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định.
Bổ sung khởi tố vụ án tội giết người, điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Khởi tố vụ án tội che giấu tội phạm, điều 389 Bộ Luật Hình sự.
Đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái.
Sinh năm 1985, bố đẻ của bé Va.
Được biết, vụ án này cũng đã được Công an tp Hcm khẳng định.
Sẽ đưa ra xét xử làm án điểm để gian đe toàn xã hội.
Chúng ta tin vào sự vào cuộc của ba luật.
thì những chính cha ruột là nguyễn kim trung thái
và nguyễn võ quỳnh trang
Nguyễn Kim Trung Thái và Nguyễn Võ Quỳnh Trang nhất định sẽ phải trả giá.
Chúng ta không mong muốn những điều tồi tệ nhất sẽ xảy ra với cặp đôi này.
Tuy nhiên, có vay ắt có trả.
Pháp luật luôn công tâm và sòng phẳng với tất cả mọi người.
Diễn biến mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.